Ngày 7 tháng 1, Ban tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyên giáo năm 2000.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đến sự có các đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm qua, ngành tuyên giáo các cấp đã quan tâm nắm bắt và xử lý diễn biến tư tưởng.
Dư luận xã hội trên địa bàn, phát hiện các giải pháp ngăn ngừa, phòng chống âm mưu.
Hoạt động diễn biến hòa bình, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, v v.
Điều này đã góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng đảng bộ thành phố và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Năm 2020, ngành tuyên giáo thành phố sẽ tiếp tục kết nối các lực lượng liên quan để mở rộng mặt trận.
Và nâng cao tính chiến đấu, kiên quyết làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn chống phá toàn diện.
Diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch.
Nhất là phản bác những thông tin xấu, độc trên không gian mạng.